Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với cô Đồng Trương Thị Hương, sinh năm 1986, để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, ngày 6 tháng 12 năm 2022, anh Trần Thế Xuân cùng bà Vũ Thị Hằng, mẹ anh Xuân, đến nhà bà Hương để xem bói.
Tại đây Hương đã phán nhà anh Xuân đang ở bị yểm bùa, trước cửa nhà có ma quỷ quấy phá, gây vận hạn cho gia đình.
Sau đó Hương gợi ý với anh Xuân là giá làm lễ di cung hoán số, cầu bán được nhà, cầu bình an là 270 triệu đồng.
Khi anh Xuân trình bày hoàn cảnh gia đình không lo được số tiền 270 triệu đồng thì Hương giảm giá xuống còn 180 triệu đồng.
Ngoài ra, Hương còn hứa hẹn với anh Xuân sau khi làm lễ xong khoảng ngày 28 tháng 12 năm 2022, gia đình sẽ bán được nhà.
Sau khi cúng về đến hết ngày 28 tháng 12 năm 2022, anh Xuân vẫn không bán được nhà.
Nghĩ đã bị lừa, anh Xuân làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền của Trương Thị Hương lên cơ quan công an.